Sáng nay 9 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Trương Duy Nhất.
Nguyên trưởng Văn phòng Trung Trung Bộ báo Đại Đoàn Kết về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa có mặt Phan Văn Anh Vũ, giám đốc công ty xây dựng 79.
Với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Là trưởng văn phòng đại diện Trung Trung Bộ của báo Đại Đoàn Kết.
Và được ban biên tập báo Đại Đoàn Kết giao nhiệm vụ liên hệ với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Xin cấp hoặc cho thuê địa điểm làm trụ sở văn phòng đại diện. Trong 2 năm 2003.
Năm 2004, Trương Duy Nhất đã xin mua, sau đó ký bán, chuyển nhượng nhà đất công sản.
Số 82 Trần Quốc Toản, Đà Nẵng cho công ty xây dựng 79.
Như vậy, Trương Duy Nhất đã có hành vi làm trái công vụ, giúp cho công ty xây dựng.
79 mua được nhà đất công sản không đúng đối tượng, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 13 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, bị cáo Trương Duy Nhất bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 10 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.